Các mặt hàng nông sản của nước ta như trứng gà, sữa, gạo, thịt gia cầm.
Được đánh giá là có nhiều tiềm năng để phát triển và xuất khẩu.
Tuy nhiên, sản phẩm thịt lợn Việt Nam vẫn đang gặp khó khăn trong việc tìm đầu ra.
Do đó, các doanh nghiệp hàng đầu trong ngành chăn nuôi đã cùng nhau liên kết.
Nhằm tạo chuỗi sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế, hướng tới xuất khẩu ra thị trường nước ngoài.
Thời gian qua, cả nước đã phải chung tay giải cứu nhiều mặt hàng nông sản.
Đặc biệt có thể kể tới đó là thịt lợn.
Nguyên nhân được nhiều chuyên gia cho rằng đây chính là hệ quả của việc tăng đàn lợn quá nóng.
Làm vỡ quy hoạch trong chăn nuôi.
Bên cạnh đó, hầu như đầu ra của mặt hàng này đều xuất khẩu tiểu ngạch sang Trung Quốc.
Trong khi thị trường Trung Quốc đã bị thu hẹp.
Nên rất khó để tiêu thụ tại thị trường nội địa khi mà nguồn cung thịt đã vượt quá nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Trong lúc đó, xuất khẩu chính ngạch lại hạn chế.
Hiện Việt Nam mới xuất chính ngạch được sang thị trường Hồng Kông và Malaysia.
Nước ngoài họ sợ nhất là cái chăn nuôi nhỏ lẻ và những cái mà thủ tục cổ hủ, những cái phong tục tập quán của người Việt Nam người ta đang sợ.
Nhưng mà theo tôi thì hiện tại thời điểm này là các trang trại.
Các bà con nông dân người ta cũng thay đổi toàn bộ những cách làm rồi, cũng thay đổi rất nhiều.
Việt Nam là quốc gia có tiềm năng chăn nuôi lớn với năng suất sản xuất 27,5 đến 28 triệu con lợn.
300 triệu con da cầm, 0,5 triệu bò sữa, 2 triệu tấn thịt.
Nhưng sản phẩm ngành chăn nuôi lại chưa góp mặt trong kim ngạch xuất khẩu.
Hơn 300 đại biểu tham dự diễn đàn xúc tiến xuất khẩu thịt lợn Việt Nam đã cùng nhau đánh giá cơ hội.
Thảo luận các biện pháp xúc tiến phát triển sản xuất, mở rộng tiềm năng xuất khẩu thịt lợn.
Quan trọng nhất bây giờ là bên chính phủ phải hỗ trợ là xây dựng những cái cơ sở an toàn dịch bệnh.
Và vùng an toàn dịch bệnh.
Phải xác định được với những cái công ty quan tâm đến cái việc nhập khẩu sản phẩm của Việt Nam.
Là cái nguồn thịt là được đảm bảo an toàn, không bị dịch bệnh.
Không bị khu vực.
Cúm gia cầm không bị khu vực lở mồm long móng.
Thì cái việc đó là nói thì dễ mà làm rất là khó.
Thì bên thú y vùng phải làm cùng với tỉnh, cùng với doanh nghiệp.
Những thị trường mà tiềm năng rất gần, Hàn Quốc, Nhật Bản, hôm nay có cả đại sứ của Hà Lan.
Tới đây chúng tôi đi Hà Lan thì trao đổi với nhau thủ tục hành chính về thú y như thế nào.
Gấp rút làm nhanh, đúng quy trình.
Của hội nhập WTO, hoàn thiện các thủ tục giống thức ăn, chăn nuôi, cơ sở giết mổ.
Để cùng với nhà nước hoàn thành cái biện pháp hành chính để chúng ta sớm tổ chức xuất được thịt lợn.
Đại diện khu vực phía Nam đi trước một bước.
Nhằm mở ra một hướng đi chung trong chiến lược phát triển của các bên với mục đích mang lại cho cộng đồng.
Chuỗi giá trị cung ứng thịt lợn sạch, an toàn hướng đến xuất khẩu.
Cũng trong khuôn khổ diễn đàn, tập đoàn De Heus châu Á, tập đoàn Hùng Nhơn, câu lạc bộ nông.
Nghiệp công nghệ cao Việt Nam, công ty Biển Đông và công ty cổ phần Daewoo Hàn Quốc.
Đã cùng ký kết thỏa thuận thực hiện liên kết chuỗi sản xuất thịt lợn sạch để xuất khẩu.